Xã đã từng là cờ đầu trong phong trào nông thôn mới. Thực tế, câu chuyện cũng có các tiêu chí sau khi hoàn thành chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới. Nếu không được nhận thức đúng, thì dù đã có cơ sở, nền móng, khó khăn gặp phải cũng sẽ không ít. Thưa ông, sau giai đoạn 1 của chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới, chúng ta đã có rất nhiều xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Tuy nhiên có một thực tế đó là với tâm lý tự bằng lòng đang làm cho phong trào chững lại tại các xã đạt chuẩn.
Vì vậy nhiều xã sau khi rà soát lại đã bị rớt chuẩn nông thôn mới dù trước đó đã đạt chuẩn.
Vậy quan điểm của Ban Chỉ đạo Trung ương về vấn đề này như thế nào ạ?
Cái mục tiêu của xây dựng mới là gì?
Cũng rất nhiều nơi, một số địa phương cũng suy nghĩ là cái nông thôn mới là cái mục tiêu là được để công nhận đạt chuẩn nông thôn mới. Thì.
Vừa qua như chúng ta thấy là sau khi Thủ tướng Chính phủ chủ trì cái hội nghị triển khai toàn quốc.
Thì cũng khẳng định một lần nữa là cái mục tiêu xây dựng nông thôn mới đó là nâng cao đời sống vật chất và tinh thần người dân.
Thì chúng ta biết đấy là một quá trình liên tục, lâu dài và không có điểm kết thúc.
Cái việc công nhận nông thôn mới chẳng qua chỉ là cái việc đánh giá kết thúc của một giai đoạn.
Đấy là nói một cách.
Nguyên tắc. Thế còn trên cụ thể thực tế thì chúng ta thấy là có những nơi các xã huyện sau khi được công nhận nông thôn mới.
Thì cũng có dấu hiệu là bằng lòng.
Vì thực ra là để là đạt chuẩn, người ta cũng có một sự cố gắng rất là lớn.
Thì cũng sau đó cũng dần như là một giai đoạn nghỉ giải lao.
Thì ở đây đối với phía Ban Chỉ đạo Trung ương, ngay từ khi cuối năm.
Chúng tôi đã tham mưu cho Thủ tướng Chính phủ ban hành cái chỉ đạo các địa phương có kế hoạch nâng chất đối với cái tiêu chí đã đạt chuẩn.
Và cái quan trọng hơn là phải có kế hoạch để sử dụng hiệu quả các cơ sở hạ tầng đã đạt chuẩn.
Vì suy cho cùng cái việc mà chúng ta đầu tư như thế nào nó mới chỉ là cái điểm bắt đầu.
Cái việc chúng ta sử dụng đầu tư ra sao mới là điểm quan trọng.
Thì chúng tôi cũng đã tham mưu cho Ban Chỉ đạo Trung ương ban hành cái chỉ đạo các địa phương có kế hoạch nâng chất các cái tiêu chí đã đạt chuẩn.
Và đặc biệt thì hiện nay khi xem xét công nhận các địa phương đạt chuẩn nông thôn mới.
Chúng tôi luôn yêu cầu bắt buộc ban chỉ đạo cấp tỉnh.
Ban chỉ đạo cấp huyện phải để xây dựng một cái kế hoạch cụ thể về việc sau khi đạt chuẩn nông thôn mới thì nâng chất như thế nào.
Và gần đây, Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định 1980 về Bộ tiêu chí quốc gia xã nông thôn mới giai đoạn 2016-2020.
Thì cũng đã có yêu cầu Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn tiếp tục chỉ đạo.
Nghiên cứu các cái mô hình nông thôn mới kiểu mẫu.
Việc áp chuẩn hiện nay thì phần nhiều vẫn đang có biểu hiện của tâm lý chững lại sau một thời gian dài dồn sức quyết liệt.
Vì thế ngay từ lúc này, bên cạnh việc tập trung cho các xã điểm của giai đoạn mới.
Việc tập trung dồn sức để giữ vững các tiêu chí đã đạt tại các địa phương đạt chuẩn cần được chính quyền các cấp coi trọng, củng cố.
Bởi đạt chuẩn nông thôn mới đã khó, giữ chuẩn lại càng khó hơn.
Đặc biệt là khi yêu cầu về tiêu chí nông thôn mới của giai đoạn 2016-2020 ngày một nâng cao về chất.
Chương trình Nông thôn đổi mới của truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp, nông dân, nông thôn, quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông thôn đổi mới, Phòng Kinh tế, Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.